Bộ Y tế vừa có quyết định số 2099 về việc ban hành hướng dẫn chẩn đoán, điều trị và phòng bệnh đậu mùa khỉ ở người.
Theo hướng dẫn này, bệnh nhân mắc bệnh trải qua 4 giai đoạn khởi phát bệnh và phải cách ly tối thiểu 14 ngày.
Giai đoạn ủ bệnh từ 6 đến 13 ngày, có thể giao động từ 5 đến 21 ngày.
Người nhiễm không có triệu chứng và không có khả năng lây nhiễm.
Giai đoạn khởi phát từ 1 đến 5 ngày với các triệu chứng chính là sốt và nổi hạch ngoại vi toàn thân.
Kèm theo người bệnh có thể có biểu hiện đau đầu, mệt mỏi, ớn lạnh, đau họng, đau cơ.
Virus có thể lây sang người khác từ giai đoạn này.
Giai đoạn toàn phát, xuất hiện của các ban trên da thường gặp sau sốt từ 1 đến 3 ngày.
Giai đoạn hồi phục, các triệu chứng của bệnh đậu mùa khỉ có thể kéo dài từ 2 đến 4 tuần rồi tự khỏi.
Các cơ sở y tế cần phải thực hiện nghiêm ngặt việc cách ly các trường hợp bệnh nghi ngờ, có thể và xác định mắc bệnh.
Ngoài ra, sử dụng thuốc điều trị đặc hiệu ở những trường hợp nặng và cơ địa đặc biệt như trẻ sơ sinh, người cao tuổi, người bị suy giảm miễn dịch theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và các quy định của Việt Nam.